Qua xét nghiệm sàng lọc của những người tham dự chương trình biểu diễn siếc tại thành phố Hạ Long.
Lực lượng y tế Quảng Ninh phát hiện một mẫu gộp dương tính với SARS CoV-2.
Tối ngày 21 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Ninh cho biết.
Mẫu gộp phát hiện dương tính với SARS cov hai trên gồm 5 người đều liên quan đến chương trình Siếc Quảng Ninh.
Nơi hội tụ ngôi sao xiếc Việt 2021 được tổ chức vào tối ngày 20 tháng 11 tại Cung Quy hoạch.
Hội chợ và triển lãm Quảng Ninh, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Theo Sở Văn hóa Thể thao Quảng Ninh, chương trình biểu diễn xiếc nói trên có sự tham gia của 77 diễn viên và hơn 500 khán giả theo dõi.
Trước giờ biểu diễn, lực lượng y tế Quảng Ninh đã tổ chức test nhanh cho toàn thể nghệ sĩ, diễn viên, phục vụ của Liên đoàn Xiếc Việt Nam.
Thực hiện ngồi giãn cách và test ngẫu nhiên cho khán giả tham dự chương trình.
Các mẫu test nhanh đều cho kết quả âm tính với covid mười chín.
Đến sáng ngày 21 tháng 11, sau khi nhận thông tin có diễn viên thuộc Liên đoàn Siếc Việt Nam nghi tiếp xúc với F tại Hà Nội.
Sở Văn hóa Thể thao Quảng Ninh đã tổ chức lấy mẫu gộp, xét nghiệm cho 3 diễn viên và 2 cán bộ thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Ninh, trong 5 trường hợp được lấy mẫu, có một trường hợp dương tính với test nhanh.
Tối ngày 21 tháng 11, cả năm mẫu đang được CDC Quảng Ninh xét nghiệm, khẳng định và đang chờ kết quả.
Qua truy vết nhanh, 5 trường hợp nói trên đi ăn uống tại nhà hàng Ngọc Lan, phường Hồng Hải, quán cà phê Old Town và nghỉ tại khách sạn Hạ Long Park, phường Bạch Đằng.
Các địa điểm trên đều thuộc địa bàn thành phố Hạ Long.
Nhận được thông tin vụ việc này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hạ Long đã họp khẩn và yêu cầu các lực lượng chức năng.
Thông qua truy xuất quét mã QR, truy vết toàn bộ những trường hợp liên quan đến buổi biểu diễn xiếc tối ngày 20 tháng 11 và sử dụng các dịch vụ tại các cơ sở trên.
Trước mắt, thành phố Hạ Long yêu cầu những người này được coi như F1, cách ly tại nhà và liên hệ với trạm y tế xã phường gần nhất để khai báo y tế.
Lấy mẫu xét nghiệm, Quảng Ninh, nơi hội tụ ngôi sao xiếc Việt 2000.
Những trường hợp là công chức, viên chức, giáo viên, học sinh có liên quan sẽ tạm dừng đến nơi làm việc và học tập.
Được biết, chương trình Quảng Ninh, nơi hội tụ ngôi sao xiếc Việt 2021 dự kiến diễn ra trong 2 ngày 20 và 21 tháng 11.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho người dân.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Ninh đã cho tạm dừng tổ chức chương trình này.
Bộ Y tế vừa có công văn 9835 gửi các tỉnh thành tiếp tục thông tin về rút ngắn khoảng cách thời gian giữa hai mũi tiêm vaccine COVID-19.
Tại công văn 9835, Bộ Y tế cho biết, trong thời gian qua, Bộ tiếp tục nhận được công văn của một số tỉnh thành về rút ngắn khoảng cách tiêm mũi 2.
Đối với người đã tiêm mũi một bằng vaccine AstraZeneca.
Để kịp thời triển khai tiêm chủng, Bộ Y tế đề nghị giám đốc các sở y tế căn cứ.
Theo nội dung công văn số 7820 bitdp ngày 20 tháng 9 năm 2021 của Bộ Y tế để báo cáo các ủy ban nhân dân tỉnh, thành.
Phê duyệt về thời gian tiêm vaccine mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca.
Công văn 7820 đã nêu rõ, theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất vaccine AstraZeneca.
Sau khi tiêm mũi 1, từ ngày thứ 22, hiệu lực bảo vệ của vaccine đạt 69,2%.
Sau khi tiêm mũi 2 dưới 6 tuần đạt 55,1%, sau từ 6 đến 8 tuần.
đạt 59,7 và sau 12 tuần đạt 80.
Cũng theo hướng dẫn của nhà sản xuất, mũi 2 vaccine AstraZeneca nên được tiêm trong khoảng từ 4 đến 12 tuần sau mũi 1.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, khoảng cách giữa hai mũi vaccine này là từ 8 đến 12 tuần.
Đồng thời, Bộ Y tế đã hướng dẫn tiêm mũi 2 vaccine AstraZeneca hoặc vaccine do hãng Pfizer sản xuất.
Cho người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca là sau 8 đến 12 tuần kể từ ngày được tiêm mũi 1 tại quyết định số.
Qdbit ngày 26 tháng 7 năm 2021 và công văn số sáu.
Bitdp ngày 27 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế. Bộ Y tế đề nghị các sở y tế căn cứ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hướng dẫn của nhà sản xuất và hướng dẫn của Bộ Y tế về tiến độ tiêm chủng.
Hiệu lực của việc bảo vệ khi tiêm mũi 2 để tham mưu cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Về thời gian tiêm vaccine mũi hai cho người đã tiêm mũi một bằng vaccine AstraZeneca.
Thời gian tối thiểu giữa hai mũi vaccine phải đảm bảo tuân thủ theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Đồng thời phù hợp với tình hình dịch bệnh, đáp ứng được công tác phòng chống dịch.
Sở Y tế hướng dẫn các cơ sở tiêm chủng lập kế hoạch, lên danh sách đối tượng tiêm.
Và thông tin đầy đủ cho các đối tượng tiêm trước khi tiến hành tiêm chủng về hiệu quả.
Tính an toàn của việc rút ngắn thời gian khoảng cách để người dân biết và tham gia.
Nếu được, đối tượng tiêm đồng thuận.
Với sự xuất hiện của đại dịch SARS-CoV-2 trên toàn thế giới.
Các bác sĩ lâm sàng và các nhà khoa học đã và đang cố gắng tìm ra liệu pháp điều trị hiệu quả.
Cho các biến chứng đe dọa tính mạng của COVID-19. Kinh nghiệm lâm sàng ban đầu cho thấy rằng sử dụng steroid sẽ cải thiện kết quả.
Những người bị COVID-19 nặng cần thở oxy hoặc thở máy.
Một nghiên cứu mới đánh giá rủi ro của việc sử dụng dexamethasone.
Như một phương pháp điều trị COVID-19 nghiêm trọng.
Tuy nhiên, steroid có thể gây tác dụng phụ, trong đó làm tăng đường máu.
Ở những người có và không có tiền sử bệnh tiểu đường.
Điều này có thể dẫn đến các biến chứng ngắn hạn và dài hạn.
Chẳng hạn như gia tăng nguy cơ nhiễm trùng hoặc mất cân bằng chuyển hóa.
Những người bị COVID-19 nghiêm trọng thường được điều trị bằng dexamethasone.
Một loại thuốc steroid.
Kết quả của nghiên cứu mới đây cho thấy điều trị bằng dexamethasone.
Giảm 56% nguy cơ tử vong hoặc nhập viện ICU do COVID-19.
Dexamethasone chỉ nên dùng với COVID-19 nghiêm trọng.
Một nghiên cứu mới quan sát trên nhóm những người lớn mắc covid mười chín.
Được điều trị bằng dexamethasone, một loại steroid mà các bác sĩ sử dụng.
Điều trị cho bệnh nhân bị viêm phổi cho thấy lợi ích của thuốc này.
Mang lại vẫn lớn hơn rủi ro.
Kết quả của nghiên cứu đã được công bố tại cuộc họp Hiệp hội Nội tiết tháng 11 năm 2019.
Tiến sĩ Victoria Salem, điều tra viên chính cho biết, Dexamethasone hiện là tiêu chuẩn.
Chăm sóc bệnh nhân nhập viện với covid mười chín cần thở oxy.
Chúng tôi đã xem xét hơn 2.000 bệnh nhân nhập viện với COVID-19 tại bệnh viện London.
Và thực hiện phân tích đa biến về các yếu tố nguy cơ tử vong.
Bệnh tiểu đường là một yếu tố nguy cơ của COVID-19 nghiêm trọng.
Lượng đường trong máu cao cũng là một yếu tố dự báo kết quả kém ở những bệnh nhân này.
Do dexamethasone có thể làm tăng lượng đường trong máu.
Nên chúng tôi đã lo lắng rằng dexamethasone có thể là con dao hai lưỡi đối với bệnh nhân tiểu đường.
Nhưng trên thực tế, lợi ích của nó vẫn vượt trội nguy cơ này, tiến sĩ Salem cho biết.
Để hiểu về tác dụng phụ của dexamethasone, các nhà nghiên cứu đã xem xét số lượng trường hợp.
Nhập viện ICU, giảm tỷ lệ tử vong và các biến chứng liên quan đến steroid ở 2.261 bệnh nhân.
Được nhập vào các bệnh viện của NHS.
Nhóm nghiên cứu đã chia dữ liệu từ cá nhân nhập viện.
Do covid mười chín thành hai nhóm.
Nhóm 1 gồm 889 người nhập viện từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2000.
Khi các bác sĩ không kê dexamethasone thường quy.
Nhóm 2 bao gồm 1.372 người được nhập từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021.
Những người đã dùng dexamethasone theo toa thường xuyên.
Trong nhóm 2, dexamethasone đã được sử dụng cho 68% bệnh nhân tại bệnh viện.
Với chẩn đoán covid mười chín, trong đó có 35% bị tiểu đường.
Đối với những bệnh nhân bị COVID được điều trị bằng dexamethasone, 19.
Bị tăng đường huyết, lượng đường trong máu cao.
Là những chẩn đoán mới về bệnh tiểu đường.
Dexamethasone cũng làm trầm trọng hơn ở những người đã mắc tiểu đường trước đó.
Kết quả nghiên cứu cho thấy ở nhóm 2 số người phải chăm sóc ICU thấp hơn 18.
So với 27,6% ở nhóm 1 không được điều trị bằng dexamethasone.
Giảm 31,8% nguy cơ tử vong.
Corticoid có lợi cho bệnh nhân COVID-19.
nhưng không phải có thể
Có thể dùng ở bất cứ giai đoạn nào.
Tiến sĩ Salem cho biết điều trị bằng dexamethasone làm giảm 56% nguy cơ tử vong.
Hoặc nhập viện ICU ở những người tham gia nghiên cứu.
Dexamethasone có liên quan độc lập với việc giảm nguy cơ tử vong.
Nhập viện ICU cùng một mức độ ở những người bị bệnh tiểu đường.
Và những người không mắc bệnh tiểu đường.
Bệnh tiểu đường do dexamethasone thường khỏi khi ngừng điều trị.
Mặc dù thuốc có thể tạo nên gánh nặng về mặt quản lý và theo dõi người bệnh.
Nhưng vẫn là đáng giá so với những lợi ích tổng thể về mặt phục hồi sau COVID-19.
Cảnh báo nguy cơ khi người dân tự mua dexamethasone về dùng.
Dexamethasone là một loại thuốc corticoid có tác dụng chống viêm và ức chế miễn dịch.
Trong khi thuốc có thể giúp ích cho những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nhưng nó lại có thể gây rủi ro với những bệnh nhân bị nhẹ.
Và thời gian điều trị là rất quan trọng.
Theo tiến sĩ Martin G. Lansley, giáo sư y học và dịch tễ học tại Đại học Oxford.
Thuốc có tác dụng khác nhau ở các giai đoạn khác nhau của bệnh.
Ở giai đoạn bệnh nặng, những bệnh nhân bị bệnh nặng.
Hệ thống miễn dịch chuyển sang chế độ hoạt động quá mức có hại.
Gây ra cơn bão cytokine gây hại cho cơ thể, bao gồm cả phổi.
Dùng dexamethasone sẽ ức chế miễn dịch nên có lợi.
Giúp cải thiện tình hình và cải thiện cơ hội sống sót.
Nhưng ở giai đoạn đầu hay ở những bệnh nhân bị nhẹ.
Nếu dùng ngay thuốc ức chế miễn dịch như dexamethasone.
Sẽ làm giảm phản ứng miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Nếu như bệnh nhân bị nhẹ, điều đó có thể gây hại nhiều hơn gây lợi.
Tiến sĩ Landray cảnh báo.
Dexamethasone không được sử dụng để điều trị COVID-19 dạng nhẹ hoặc để phòng ngừa.
Bệnh nhân covid mười chín chỉ dùng dexamethasone khi được bác sĩ chỉ định.
Ngoài ra, người dùng thuốc có thể gặp một số tác dụng không mong muốn của thuốc như.
Rối loạn điện giải, hạ kali huyết, giữ natri và nước gây tăng huyết áp và phù nề.
Nội tiết và chuyển hóa, hội chứng dạng Cushing, teo tướng thượng thận.
Giảm dung nạp glucid, rối loạn kinh nguyệt. Cơ xương, teo cơ phục hồi.
Loãng xương, gãy xương bệnh lý, nứt đốt sống, hoại tử xương vô khuẩn.
Tiêu hóa, lét dạ dày tá tràng, lét chảy máu, lét thủng, viêm tụy cấp.
Da, teo da, ban đỏ, bầm máu, dập lông.
VTV News thông tin, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện do mắc virus.
Hợp bào hô hấp tăng đột biến và diễn biến nặng ở nhóm trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Và có bệnh lý nền.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, cứ 20 trẻ mắc bệnh lý hô hấp thì có 15 trẻ mắc virus.
Hợp bào hô hấp, tăng gấp 5 lần so với thời điểm trước.
Bác sĩ Nguyễn Thị Mai Hà, trưởng khoa hô hấp 1, Trung tâm hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Virus này có thể lây lan nhanh hơn cúm thông thường và có thể lây lan thành vùng dịch.
Theo các bác sĩ, do biểu hiện của bệnh gần giống với các bệnh lý hô hấp khác nên nhiều cha mẹ.
Khó phân biệt dẫn đến một số sai lầm trong việc điều trị cho con.
Các bác sĩ khuyến cáo virus hợp bào hô hấp lây lan qua không khí, qua tiếp xúc với vật bị nhiễm.
Virus với các triệu chứng thở khò khè, thở nhanh, ho và sốt nếu không điều trị kịp thời.
Trẻ có thể bị viêm phổi. Do đó, khi thấy những dấu hiệu cảnh báo, phụ huynh cần đưa con đến.
Cơ sở y tế, tuyệt đối không tự ý điều trị tại nhà.
Trao đổi với báo Tiền Phong, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Hồng Hanh, Giám đốc Trung tâm Hô hấp.
Cho biết có rất nhiều nguyên nhân gây viêm đường hô hấp do vi khuẩn hoặc virus. Tuy nhiên.
Giai đoạn giao mùa là khoảng thời gian không khí chuyển lạnh, ấm hơn, ánh mặt trời ít hơn và.
Làm cho virus sinh sôi nảy nở trong môi trường mạnh hơn, đặc biệt là virus hợp bào hô hấp, gây.
Bệnh lý hô hấp ở trẻ, nhất là trẻ dưới 2 tuổi. Đây là virus thường xuyên gặp ở trẻ gây viêm.
Phổi, viêm tiêu phế quản, dễ gây suy hô hấp ở trẻ nhỏ, nhất là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Để phòng bệnh hô hấp lúc chuyển mùa, không nên cho trẻ ăn uống các loại thức ăn đã nguội.
Lạnh, nhất là uống nước lạnh. Khi thời tiết lạnh cần mặc áo ấm cho trẻ, ngay cả khi ở trong nhà.
Nên tắm nước ấm cho trẻ trong phòng kín gió, tắm xong cần lau người và mặc quần áo thật nhanh.
Những trường hợp nào trẻ cần trì hoãn, thận trọng khi tiêm phòng vaccine COVID-19?
Bộ Y tế đã có hướng dẫn trường hợp trẻ đủ điều kiện trì hoãn, thận trọng tiêm vaccine phòng.
Covid 19, trong đó lưu ý trường hợp nào đủ điều kiện tiêm, trường hợp nào trì hoãn và thận trọng.
Theo đó, có 8 yếu tố mà người khám sàng lọc cần quan tâm, đó là.
Thứ nhất, hỏi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước hoặc các thành phần của.
Vaccine phòng covid mười chín. Thứ hai, đang mắc bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển.
Thứ ba, tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Thứ tư, rối loạn tri giác, rối loạn hành vi.
Thứ năm, mắc bệnh bẩm sinh, mạn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu.
Thứ sáu, nghe tim phổi bất thường.
Thứ bảy, phản vệ độ 3 trở lên với bất kỳ dị nguyên nào, ghi rõ tác nhân gây dị ứng.
Thứ tám, các chống chỉ định trì hoãn khác nếu có cần ghi rõ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế cũng nêu.
Rõ trẻ đủ điều kiện tiêm chủng ngay khi trẻ không có điểm bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Chống chỉ định tiêm vaccine cùng loại khi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước.
Hoặc các thành phần của vaccine phòng covid mười chín.